Như chúng tôi đã thông tin, vào khoảng 12 giờ 15 phút trưa ngày hôm nay, căn nhà cổ ở số 107 Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội đã bất ngờ đổ sập khiến nhiều người thương vong.
Theo thông tin từ Tổng công ty Đường sắt Việt Nam, tòa nhà số 107 Trần Hưng Đạo qua nhiều năm sử dụng đã xuống cấp.
Thời tiết mưa liên tục những ngày gần đây khiến cho tòa nhà bị thấm nước, giảm khả năng chịu lực.
Ngay sau khi nhận được tin báo của người dân về sự cố sập nhà, các lực lượng chức năng như quân đội, công an, y tế đã ngay lập tức được cử đến hiện trường.
Do vụ sập nằm trong khu vực khá chật hẹp nên việc tìm kiếm, cứu hộ gặp khá nhiều khó khăn.
Các lực lượng thay phiên nhau để đảm bảo tiến độ, chạy đua với thời gian nhằm tìm kiếm những nạn nhân bị mắc kẹt dưới đống đổ nát.
Đến thời điểm này, các cơ quan chức năng cho biết vụ sập nhà đã khiến hai người tử vong, nhiều người khác bị thương nặng, đang được cấp cứu tại Bệnh viện Việt Đức và Bệnh viện Xanh Pôn.